Ông Lazzarini đánh giá hành động của Israel nhằm cố tình cản trở công tác cứu trợ trong nạn đói do con người gây ra.
Người đứng đầu UNRWA yêu cầu phía Israel nhanh chóng dỡ bỏ những hạn chế này.
Cũng trong ngày 24 tháng 3, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock thông báo bà sẽ lên đường tới Trung Đông.
Vì hiện không còn đủ viện trợ cho dải Gaza, đồng thời đề nghị chính phủ Israel mở cửa biên giới để tiếp nhận thêm viện trợ cho khu vực này.
Liên quan tới lệnh ngừng bắn tại khu vực, Israel cho biết nước này đã thể hiện sự linh động mới trong tiến trình đàm phán ngừng bắn.
Với lực lượng Hamas. Theo đó, nước này chấp nhận nâng số tù nhân Palestine được trả tự do lên thành 800 người.
Thay vì 400 để đổi lấy việc Hamas phóng thích 40 con tin.
Về phần mình, Hamas cáo buộc Israel đã đưa ra điều kiện mới khiến cho đàm phán tại Doha lâm vào bế tắc.
Bên cạnh đó, Hamas cũng chỉ trích Israel không chịu đưa ra cam kết chấm dứt chiến sự tại Gaza.
Khiến cho việc tiến tới thỏa thuận ngừng bắn khó thành hiện thực.
Còn trong cuộc gặp ở Cairo, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bác bỏ hoàn toàn việc di rời người Palestine ra khỏi vùng đất của họ.
Cũng như bất kỳ hoạt động quân sự nào ở thành phố Rafah phía nam của dải Gaza.